Thưa quý vị, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư có ảnh hưởng sâu sắc đến tất cả các lĩnh vực ở mọi quốc gia, mọi lĩnh vực.
Rất nhiều cơ hội đã được tạo ra, nhưng bên cạnh đó là không ít thách thức.
Trong đó có vấn đề an ninh quốc gia trong bối cảnh các cuộc tấn công mạng đang ngày càng gia tăng về số lượng và diễn biến phức tạp.
Trong nghị quyết của Bộ Chính trị về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư vừa được Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ký ban hành ngày hôm qua.
Một trong những khâu trọng yếu cần được ưu tiên tập trung phát triển đó là an ninh mạng.
Cùng với các cơ quan ban ngành, lực lượng công an cũng đang xây dựng và triển khai các biện pháp nhằm chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Báo cáo của Cục An ninh mạng Bộ Công an cho thấy Việt Nam là quốc gia bị tấn công mạng nhiều nhất trong khu vực.
Theo báo cáo của Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam, trong năm 2000.
Các hệ thống thông tin tại Việt Nam đã phải hứng chịu khoảng 15.000 cuộc tấn công mạng.
Gồm khoảng
Cuộc tấn công lừa đảo, 6.500 cuộc tấn công cài phần mềm độc hại và 4.500 cuộc tấn công thay đổi giao diện.
Đó là chưa kể mạng internet bị lợi dụng để tuyên truyền, xuyên tạc, kích động các hoạt động chống phá nhà nước.
Xúc phạm nhân phẩm cá nhân, bịa đặt thông tin gây thiệt hại về kinh tế tài chính.
Vì vậy, luật an ninh mạng ra đời đã trở thành cơ sở pháp lý quan trọng.
Giúp lực lượng chuyên trách xử lý những nguy cơ thách thức từ không gian mạng một cách kịp thời và hiệu quả.
Các thông tin bịa đặt thường giả một phần, giả toàn bộ hoặc thêm bớt chi tiết vào các thông tin có thật.
Thủ đoạn này rất nguy hiểm vì hình ảnh dễ gây chú ý, dễ lan truyền trên mạng xã hội.
Nội dung bịa đặt thường mang tính kích động mạnh, từ đó tạo ra một mê cung mà người đọc khó có thể phân biệt được thật giả.
Các đối tượng cũng thường lựa chọn những thời điểm nhạy cảm như trước thềm đại hội Đảng các cấp.
Quá trình xử lý những vụ án kinh tế tham nhũng.
Lớn để tăng hiệu ứng tác động tâm lý đối với dư luận.
Không dừng lại ở vấn đề đảm bảo an ninh, phòng chống tội phạm trên không gian mạng.
Chủ động tham gia vào cách mạng công nghiệp 4.0 theo tinh thần nghị quyết của Bộ Chính trị.
Lực lượng công an đã từng bước ứng dụng những tiến bộ khoa học công nghệ vào thực tiễn công tác.
Như sử dụng hệ thống camera giám sát giao thông, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý về an ninh trật tự.
Thủ tục xuất nhập cảnh, cấp thị thực điện tử, cải cách thủ tục hành chính trong quản lý nhân hộ khẩu.
Trong công tác kỹ thuật hình sự, việc xây dựng dữ liệu quốc gia về kỹ thuật hình sự cũng góp phần không nhỏ.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra khám phá các vụ án.
Chúng ta sẽ phải có những lực lượng chuyên sâu, tinh nhuệ được đào tạo hết sức cơ bản trong nước ngoài nước.
Và trải qua những thực nghiệm thực tiễn.
Trong mỗi hành xử cuối cùng thì phải nhận thức được rằng cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ.
Nó đang ngay chúng ta, cạnh chúng ta và trong chúng ta chứ không phải ở đâu rất là xa.
Phải xây dựng các cái tàng thư về hình sự, ví dụ như là tàng thư về ADN, tàng thư về ảnh hay là nhận diện ảnh.
Tàng thư về đường vân tay.
Khi chúng ta mà có các dữ liệu dùng chung và chúng ta kết nối được với nhau.
Thì bất cứ một cái thông tin gì ở hiện trường thì ngay lập tức là cái cơ sở dữ liệu đó đã cập nhật.
Và có thể trích xuất ra đưa ra được các thông tin về cái đối tượng và chúng ta nhanh chóng xác định được cái đối tượng gây án.
Thế giới đang phát triển rất nhanh với những bước tiến của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Việc Bộ Chính trị ra nghị quyết chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Không chỉ thể hiện tinh thần chủ động cùng xu thế hội nhập trên thế giới.
Mà còn tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong bối cảnh đó, lực lượng công an cũng phải chủ động xây dựng, triển khai nhiều biện pháp đồng bộ hơn nữa.
Đúng với tinh thần chủ động, kỷ cương, nêu gương, trách nhiệm, hiệu quả.